Thưa quý vị, thời gian gần đây thì trên mạng xã hội xuất hiện nhiều video phản cảm, câu view liên quan đến trẻ em khiến dư luận gây phẫn nộ.
Gần đây nhất thì mạng xã hội dậy sóng với hai đoạn video phản cảm của một TikToker khi xúi ba em nhỏ chui vào trụ bê tông để thử nghiệm và treo thưởng là hai gói bim bim.
Sau khi video được đăng tải thì cộng đồng mạng đã lên án hành vi lợi dụng trẻ em để thực hiện những hành động nguy hiểm nhằm tăng tương tác.
Trên các diễn đàn thì nhiều người cũng đã gửi báo cáo đoạn clip với TikTok và hy vọng là đội ngũ quản lý của mạng xã hội này sẽ có biện pháp xử lý phù hợp đối với TikToker câu view này.
Trên nền tảng mạng xã hội TikTok, một tài khoản đã đăng tải clip xúi ba em nhỏ chui thử vào trụ bê tông có đường kính 25 cm, khiến nhiều người vô cùng phẫn nộ.
hai bé gái
Hai bé gái và một bé trai từ 4 đến 9 tuổi tham gia. Và clip được quay tại một công trường xây dựng có nhiều trụ bê tông rỗng.
Mặc dù nam TikToker giải thích muốn làm clip này vì giải đáp thắc mắc của bản thân và khuyến cáo mọi người không làm theo dưới mọi hình thức.
Nhưng đoạn clip sau khi đăng tải đã khiến cộng đồng mạng bức xúc, cho rằng đây là thử nghiệm vô cùng nguy hiểm, lợi dụng trẻ em nhằm câu tương tác, câu view.
Hành động này cũng được cho là phản cảm trước vụ việc cháu bé 10 tuổi tử vong.
vì lọt xuống trụ bê tông.
Tại công trường xây dựng ở Đồng Tháp.
Cư dân mạng cho rằng việc làm nội dung ăn theo một sự việc đau lòng như vậy là điều không thể chấp nhận được.
Chưa kể hành động xúi trẻ em chui đầu vào trong trụ bê tông sẽ rất nguy hiểm nếu không may những đứa trẻ bị mắc kẹt và không thể kéo ra ngoài.
Tôi đã xem clip này.
Nam tiktoker đã dặn các bé chui vào ống cống và nói nhiều câu động viên như được hay không thì vẫn phải thử.
Chơi thử đi, cho lọt cả tay sẽ được.